Còn tại Bạc Liêu, thưa quý vị, nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tỉnh này vừa đưa ra quy định mới mà theo chúng tôi là dễ gây tranh cãi.
Kể từ giờ ngày 23 tháng 2, người trên 18 tuổi Bạc Liêu nếu chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì không được ra khỏi nhà.
Mới đây, Văn phòng UBND tỉnh Bạc Liêu cho biết, UBND tỉnh vừa có quyết định cập nhật công bố cấp độ dịch COVID-19.
Theo địa bàn và áp dụng quy định tạm thời các biện pháp hành chính, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tiếp tục rà soát.
Chủ động tiêm dứt điểm vaccine phòng COVID-19 cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đặc biệt là người trên 50 tuổi chưa tiêm mũi một.
Và mũi 2 theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tiêm dứt điểm mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ mười 2 đến mười 7 tuổi.
Đặc biệt, theo quy định hạn chế việc đi lại của người dân trên địa bàn tỉnh.
Người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì không được phép rời khỏi nhà ở, nơi cư trú.
Trừ trường hợp khẩn cấp liên quan đến sức khỏe, tính mạng hoặc đi tiêm vaccine.
Đối với người ra vào địa bàn tỉnh.
Hiện nay, toàn tỉnh Bạc Liêu không còn thiết lập chốt chặn kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Nên mọi công dân, kể cả cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Tại các cơ quan đảng, nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.
Đều được phép ra vào địa bàn tỉnh không hạn chế, song phải thực hiện khai báo y tế.
Mặc dù mục đích chính của quy định này là tăng tỷ lệ phủ vaccine.
Và ngăn chặn lây lan virus ra cộng đồng.
Sau 2 năm chiến đấu với COVID-19 đã cho chúng ta thấy.
Các vụ khóa cổng người dân.
Hạn chế đi lại đã không còn có hiệu quả nữa.
Còn có khả năng cao gây bức xúc trong cộng đồng.
Quý vị và các bạn nghĩ sao về quy định này của tỉnh Bạc Liêu?
Hãy để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi được biết nhé!